Khen hành động cứu người của thiếu tá. Đây cũng là kinh nghiệm quý cho mọi người. Cần phải bảo vệ mình trước khi giúp đỡ người khác, tránh tình trạng làm phúc phải tội, từ đó mà không dám giúp đỡ người khác nữa. Đây cũng là một kinh nghiệm cần chia sẻ để mọi người trang bị thêm. Đúng là việc cần thiết và đúng lúc thì phải làm. Nhiều người sẽ học tập kinh nghiệm của anh, sẵn sàng giúp đỡ người khi hoạn nạn, khó khăn.
Qua câu chuyện của Thiếu tá Nguyễn Ninh Dương, nhiều ý kiến cư dân mạng cũng chia sẻ kinh nghiệm.
Về việc cứu giúp người bị nạn để tránh bị hiểu lầm là người gây ra tai nạn.
Để việc thiện được nhân lên thì những người làm việc tốt cũng cần được bảo vệ.
Theo cư dân mạng, trước hết là họ được bảo vệ trước ánh mắt nghi ngại và e dè của cộng đồng.
Trong đó có người nhà nạn nhân.
Cộng đồng bảo vệ họ bằng cách chung tay cùng họ giúp đỡ nạn nhân.
Thay vì live stream đưa lên mạng những hình ảnh gây sợ, phản cảm.
Khi chụp ảnh hiện trường, quay lại những clip để bảo vệ những người đã cứu giúp người gặp nạn.
Để phòng trường hợp hiểu nhầm xảy ra.
Có như vậy, những điều tốt, việc thiện mới tiếp tục được nhân lên.
Để hạn chế sự vô cảm đang ngày càng trở nên phổ biến.
Bạn nghĩ gì về hành động của các chiến sĩ cảnh sát giao thông?
Hãy cùng chia sẻ hình ảnh đẹp của lực lượng công an.
Với fanpage của Truyền hình Công an Nhân dân.